Trong khi đó, giới chức Myanmar và Bangladesh đang khẩn trương sơ tán người dân tại các vùng duyên hải.
Đến nơi trú ẩn an toàn, đồng thời sẵn sàng ứng phó với bão Mocha.
Đây là cơn bão được dự báo mạnh nhất trong hơn một thập kỷ quét qua vịnh Bengal và sẽ đổ bộ vào hai nước này.
Trong những giờ tới với sức gió lên tới 220 km một giờ, tương đương với bão cấp 4.
Cơ quan chức năng Myanmar đã nâng cảnh báo lốc xoáy lên mức cao nhất đối với 7 thị trấn ở bang Rakhine.
Khi cơn bão tiến gần hơn, 57 nơi trú ẩn an toàn đã sẵn sàng tại 17 thị trấn của bang này. ရမ်းဗြဲမြို့နယ်၊ သံ တွဲမြို့ န ယ်နဲ့ အ မ်း မြို့နယ်တို့မှာ ၎င်း
Hãng hàng không quốc tế Myanmar Airways đã hủy mọi chuyến bay đến bang Rakhine cho đến ngày 16 tháng 5.
Trong khi đó, tại nước láng giềng Bangladesh, các cơ quan chức năng đang tiếp tục sơ tán người dân.
Khỏi khu vực rủi ro đến các trung tâm cộng đồng.
Ngoài ra, các hoạt động tại Chittagong, cảng biển lớn nhất của Bangladesh, đã bị đình chỉ.